Tại buổi làm việc với lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải vừa được tổ chức.
Tỉnh Phú Yên đã đề xuất kiến nghị nhiều nội dung về lĩnh vực phát triển hạ tầng giao thông.
Và giải quyết một số vấn đề liên quan.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, đến nay, kết cấu hạ tầng giao thông của tỉnh được đầu tư khá hoàn thiện.
Mạng lưới giao thông đường bộ kết nối thông suốt với các tỉnh trong khu vực như Bình Định, Đắk Lắk, Gia Lai, Khánh Hòa.
Giao thông nông thôn cũng phát triển nhanh, đều khắp với 54 trên 88 xã đạt tiêu chí về giao thông.
Tại buổi làm việc, tỉnh Phú Yên đề nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo với Thủ tướng Chính phủ.
Sớm chấp thuận chủ trương đầu tư xây dựng mới cầu Đà Rằng trên quốc lộ 1 cũ.
Cải tạo, nâng cấp các tuyến quốc lộ 25, 29 qua địa bàn tỉnh, giải quyết kinh phí chi trả tiền bồi thường.
Theo đơn kiến nghị của 1.789 hộ dân có nhà ở bị nứt do ảnh hưởng thi công dự án mở rộng, nâng cấp quốc lộ.
Một, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đánh giá cao việc phát triển cơ sở hạ tầng giao thông nói chung.
Giao thông nông thôn nói riêng của tỉnh Phú Yên, đồng thời yêu cầu các cơ quan bộ tiếp thu.
Xem xét để có hướng giải quyết theo thẩm quyền đối với các đề nghị của tỉnh.